Hiện nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 17 quốc gia và vùng lãnh thổ, với tổng số lợn phải tiêu hủy là hơn 500.000 con.
Tại Trung Quốc đã ghi nhận 14 ổ dịch với tổng số hơn 38.000 con lợn mắc bệnh phải tiêu hủy.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, công tác phòng chống dịch xâm nhập vào Việt Nam đang được đặt ra cấp bách.
Trong đó, cùng với việc vệ sinh chuồng trại chăn nuôi, tập trung kiểm soát chặt chẽ các cửa khẩu, cảng biển, cấm buôn bán nhập khẩu các sản phẩm thịt lợn.
Được xem là các giải pháp quan trọng để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào nước ta.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm này dịch tả lợn châu Phi đang có diễn biến phức tạp.
Mặc dù chưa xuất hiện ở Việt Nam nhưng nguy cơ xâm nhiễm là rất cao.
Do vậy, việc chủ động ngăn chặn loại dịch bệnh này, nhất là tại khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn là hết sức cần thiết.
Khu vực biên giới của.
Lạng Sơn có nhiều cửa khẩu, nhiều đường tắt, lối mở.
Do đó việc ngăn chặn, buôn bán, vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn tương đối khó khăn.
Vì các mặt hàng này dễ được mang vác, vận chuyển qua đường mòn, đường tắt, lối mở.
Tuy nhiên, với nhiều kinh nghiệm trong công tác phòng chống cúm gia cầm trước đây.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn đã chủ động tăng cường phối hợp.
Để Lạng Sơn ngăn chặn dịch bệnh tả lợn có nguy cơ xâm nhiễm vào địa bàn.
Tăng cường kiểm tra giám sát, phối hợp với các lực lượng chức năng như hải quan.
Kiểm dịch động vật Tân Thanh kiểm tra, giám sát tất cả các tại cửa khẩu.
Và các đường mòn lối tắt ở trên biên giới.
Tuyệt đối không cho các sản phẩm từ lợn và lợn nhập lậu qua cửa khẩu Tân Thanh.
Để làm tốt công tác ngăn chặn dịch bệnh, các cơ quan chức năng như Chi cục Kiểm dịch động vật.
Bộ đội biên phòng đã chủ động in.
đã chủ động in ấn các tài liệu liên quan
Đồng thời phối hợp trong việc tuyên truyền, phổ biến, nâng cao nhận thức cho người dân.
Nhất là cư dân biên giới, thường xuyên qua lại buôn bán, vận chuyển hàng hóa.
Để họ không vận chuyển, không buôn bán các mặt hàng liên quan đến lợn và sản phẩm từ lợn.
Chi cục Kiểm dịch động vật vùng Lạng Sơn đã đồng bộ triển khai các biện pháp để ngăn chặn.
Thứ nhất là về công tác tuyên truyền, đặc biệt là tuyên truyền người dân.
Không vận chuyển buôn bán lợn.
Và sản phẩm của lợn vào Việt Nam.
Thứ hai, chỉ đạo các trạm kiểm dịch động vật cửa khẩu tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Ngăn chặn tuyệt đối không cho mang lợn, sản phẩm của lợn.
Kể cả những sản phẩm đã qua chế biến.
Quà tặng, quà biếu của cư dân biên giới cũng tuyệt đối không được mang vào.
Thường xuyên qua lại cửa khẩu để trao đổi hàng hóa.
Nay tôi được các bộ đội biên phòng và.
Kiểm dịch hải quan.
Nhận thức về bên Trung Quốc đang có dịch tả lợn châu Phi.
Nay tôi về đã nhận thức được.
Và về trao đổi với gia đình và bà con.
Xóm không sang Trung Quốc để mua bán và sử dụng mang.
Mua thịt lợn của Trung Quốc mang về Việt Nam sử dụng nữa.
Tại 12 điểm cửa khẩu trên địa bàn.
Các lực lượng chức năng đã bố trí thêm lực lượng.
Chủ động kiểm soát, vận chuyển hàng hóa qua đường mòn, lối mở và cửa khẩu.
Tổ chức điểm chốt chặn 24 trên 24 giờ qua các lối mở.
Tăng cường kiểm soát cả người lẫn hàng hóa.
Để đề phòng tình trạng giấu sản phẩm động vật trong hàng hóa khác để tuồn vào nội địa.
Tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng tại cửa khẩu.
Như biên phòng, hải quan, ban quản lý cửa khẩu để ngăn chặn.
Không cho mang những sản phẩm của lợn và lợn vào Việt Nam.
Đồng thời kiên quyết bắt giữ.
Xử lý và tiếp nhận những lô hàng bắt được của các lực lượng chức năng để kịp thời tiêu hủy.
Thông thường, mặt hàng lợn và sản phẩm từ lợn thường xuyên được xuất từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Nhưng thời điểm này, giá thịt lợn tại Trung Quốc thấp hơn ở Việt Nam.
Do vậy, theo quy luật của thị trường.
Thì mặt hàng ở nơi giá thấp sẽ được chuyển đến nơi giá cao hơn để tiêu thụ.
Cho nên việc chủ động ngăn chặn ngay từ đầu các mặt hàng lợn và sản phẩm từ lợn.
Từ bên kia biên giới xâm nhập vào Việt Nam tại khu vực biên giới là hết sức cần thiết.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp và nguy cơ lây nhiễm vào nước ta là rất cao.
vào ngày mười hai tháng chín thủ tướng chính phủ đã ban hành công điện số một nghìn một trăm chín mươi bốn
1194 triển khai các biện pháp ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Bên cạnh đó, ngày 14 tháng 9, với sự chủ trì của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Bộ Nông nghiệp đã tổ chức hội nghị.
Họp trực tuyến với 63 tỉnh, thành phố để triển khai công tác phòng chống dịch bệnh động vật vụ thu đông.
và ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi bùng phát gần đây tại Trung Quốc.
Đang đe dọa xâm nhập vào Việt Nam và có thể gây tác hại nghiêm trọng cho ngành chăn nuôi của nước ta.
Đây là loại dịch bệnh trên động vật chưa từng được ghi nhận tại Việt Nam.
Dịch tả lợn châu Phi là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Do virus gây ra, dịch lây lan chủ yếu do việc vận chuyển lợn.
Và các sản phẩm bệnh nghi mắc bệnh từ nơi này sang nơi khác.
Virus bệnh dịch tả lợn châu Phi có thể gây chết ở lợn với tỷ lệ rất cao.
So với virus gây bệnh lở mồm long móng trên gia súc, tai xanh trên lợn, dịch tả cổ điển.
Hiện nay trên thế giới vẫn chưa có vaccine, thuốc điều trị dịch tả lợn châu Phi.
Kinh nghiệm phòng chống dịch một số nước cho thấy.
Ở Thái Lan đã ban hành lệnh tạm dừng nhập khẩu lợn và các sản phẩm thịt lợn từ Trung Quốc.
Nơi đang xuất hiện dịch tả lợn châu Phi, đồng thời kiểm soát hành lý của khách du lịch tại sân bay, cửa khẩu, cảng biển.
Còn tại Trung Quốc, đã thực hiện việc đóng cửa các chợ buôn bán lợn sống, không cho phép vận chuyển lợn.
Và các sản phẩm của lợn ra khỏi địa bàn các tỉnh có bệnh, đồng thời thiết lập các vùng bị dịch.
Đe dọa bán kính 3 km và vùng bảo vệ là 10 km, tiêu hủy đàn lợn nhiễm bệnh và các đàn có nguy cơ, kèm theo mức hỗ trợ lợn tiêu hủy.
Trên cơ sở phân tích diễn biến dịch tả lợn châu Phi và những nguyên nhân chính như chăn nuôi tăng trưởng cao trong thời gian qua.
Thời tiết bất thường với mưa, nhiều độ ẩm cao là điều kiện thuận lợi để virus phát triển.
Việc vận chuyển buôn bán nhập lậu động vật chưa được ngăn chặn quyết liệt.
Các đại biểu đã tập trung đưa ra nhiều giải pháp để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Chúng tôi là 386 xã, chưa kể phường thị trấn, thì đến tận thôn xóm là phải cố gắng kiểm soát. Và nhất.
Là vệ sinh tiêu độc, rồi môi trường, thậm chí rắc vôi bột.
Cái này thì Hà Nội cũng đã và đang làm, tới đây cũng phải làm quyết liệt.
đẩy mạnh cái tuyên truyền tập huấn cho các chủ trang trại
Đẩy mạnh cái tuyên truyền, tập huấn cho các cái chủ trang trại.
Cho những cái cơ sở thú y vùng, thú y địa phương thì tôi nghĩ là cái này cũng rất quan trọng.
Vì khi hiểu sâu, hiểu rõ về cái dịch bệnh này thì người ta sẽ cảnh giác hơn, lưu ý hơn và kiểm soát tốt hơn.
Từng người chăn nuôi, từng cơ sở chăn nuôi phải xác định là đây là cái công việc chung.
Chứ không thể một ngành nào hay một cơ quan nào có thể làm được.
Đấy, đó là chăn nuôi an toàn sinh học, chăn nuôi áp dụng các quy trình thực hành tốt.
Đảm bảo cho con lợn có sức khỏe tốt nhất.
Chuồng trại đảm bảo vệ sinh an toàn.
Tốt nhất. Đấy, thì tôi cho rằng đấy là từng người chăn nuôi, từng cơ sở chăn nuôi chúng ta phải làm.
Khuyến cáo người chăn nuôi và như này nữa là trong giám sát chặt chẽ, thấy lợn ốm, lợn chết thì báo ngay cho cơ quan thú y và chính quyền địa phương để người ta tổ chức xét nghiệm.
Bởi vì đối với bệnh dịch tả lợn Châu Phi thì triệu chứng lâm sàng rất giống với bệnh dịch tả lợn cổ điển, cho nên chỉ có lấy mẫu gửi xét nghiệm thì chúng ta mới kiểm tra ra được.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm công điện của Thủ tướng và công điện của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Phòng chống dịch bệnh trên gia súc, gia cầm có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với ngành chăn nuôi nói riêng và ngành nông nghiệp nói chung.
Theo đó phải chủ động phòng là chính, nếu không làm tốt để xảy ra dịch bệnh sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới ngành chăn nuôi, thu nhập và đời sống của người dân.

Theo thông tin của Tổ chức Thú y Thế giới, từ cuối năm 2017 đến nay đã có 17 quốc gia và vùng lãnh thổ báo cáo có dịch bệnh tả lợn châu Phi, với tổng số lợn buộc phải tiêu hủy là trên 500.000 con.
Từ đầu tháng 8 năm 2018 đến nay, Trung Quốc báo cáo tổng cộng có 14 ổ dịch xuất hiện tại 6 tỉnh bao gồm An Huy, Hắc Long Giang, Hà Nam, Liêu Ninh, Giang Tô và Chiết Giang, với tổng số hơn 38.000 con lợn các loại buộc phải tiêu hủy.
Hiện nay dịch vẫn đang có.
Chiều hướng lan nhanh xuống phía nam của Trung Quốc.
Nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi từ nước ngoài xâm nhiễm vào nước ta thông qua các hoạt động vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ lợn, sản phẩm của lợn nhập lậu không rõ nguồn gốc.
Nhất là tại các tỉnh biên giới phía Bắc và các tỉnh thành phố khác có chăn nuôi lợn với số lượng lớn là rất cao.
Bên cạnh đó, hiện nay đang là thời gian giao mùa, khí hậu thay đổi rất thuận lợi cho các loại dịch bệnh trên vật nuôi bùng phát.
Vì vậy, tăng cường các giải pháp phòng chống dịch là yêu cầu cấp bách được đặt ra hiện nay.
Để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này, phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Xin chào Bộ trưởng. Thưa Bộ trưởng, vì sao năm nay Bộ Nông nghiệp lại quyết định phát động một cái chiến dịch phòng chống dịch bệnh trên vật nuôi vào vụ thu đông ạ?
Năm nay cũng là một cái năm mà biến đổi khí hậu tác động những hiện tượng dị thường.
Trong đó có hai nhân tố rất đặc biệt, một nắng nóng này cộng với mưa nhiều như thế, đây là tiền đề của lan truyền dịch bệnh, phát triển những dịch bệnh trên chăn nuôi nói chung.
Chính vì thế năm nay Bộ quyết định là tổ chức một hội nghị để đôn đốc các địa phương, các ngành tập trung nhiều hơn vào công tác phòng trừ đối với cái nhóm bệnh trên chăn nuôi.
Hiện nay việc ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi vào Việt Nam đang là vấn đề nóng. Vậy vấn đề này đang được ngành triển khai như thế nào ạ?
Chăn nuôi lợn của Việt Nam đóng một vai trò rất quan trọng trong chăn nuôi.
Chính vì thế là chúng ta phải đặt vấn đề quan trọng cái công tác phòng.
Thứ hai nữa, xung quanh nước chúng ta thì hiện nay trên thế giới đã có 17 nước đã xuất hiện cái dịch tả châu Phi này rồi.
Gần chúng ta nhất là Trung Quốc.
Chính vì thế do đó là 30 tháng 8, Bộ Nông nghiệp đã có công điện chỉ đạo tất cả các địa phương, các ngành, hệ thống ngành dọc tập trung vào cái việc phòng trừ này.
Nhưng trước cái tình hình hiện nay nguy cơ cao như vậy thì ngày 12 tháng 9 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục có một cái công điện.
chính vì thế vào ba mươi tháng chín bộ nông nghiệp đã có công điện chỉ đạo tập trung vào việc phòng trừ này